Tình trạng vi phạm trật tự xây dựng đô thị, nhất là tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy đã có những chuyển biến trong thời gian gần đây, nhưng diễn biến vẫn còn khá phức tạp.
Đa dạng các kiểu vi phạm là bài viết đầu tiên trong loạt bài.
Thiếu quyết liệt trong quản lý trật tự xây dựng đô thị trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Có thể thấy vi phạm trật tự xây dựng đã diễn ra nhiều năm, tồn đọng và phát sinh vi phạm nhiều phức tạp.
Người dân rất bức xúc trước thực trạng.
Khi chỉ sửa chữa nhà đã thấy ngay các lực lượng chức năng xuống kiểm tra.
Nhưng nhiều dự án lớn sai phạm đầy rẫy, chỉ đến khi nào đưa vào sử dụng mới phát hiện xử lý.
Thậm chí là nhiều dự án dây dưa đến nay chưa thể giải quyết triệt đề.
Đồng thời lực lượng được giao quyền nhưng không thực thi đến cùng.
Thiếu quyết liệt dẫn đến không có tác dụng răn đe hiệu quả.
Chỉ còn hơn 2 tuần nữa là đến Tết âm lịch.
Người lao động chưa kịp mừng đã phải lo lắng với tình trạng cháy vé, giá vé tàu xe dịp Tết tăng cao.
Âu lo vé xe tàu Tết là bài viết được đăng tải trên báo Thanh Niên. Tại bến xe miền Đông, hầu hết xe giường nằm chất lượng cao từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh miền Trung, miền Bắc và khu vực Tây Nguyên đã hết vé. Khảo sát thực tế tại ga Sài Gòn chiều ngày 29 tháng 1, nhiều chặng từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh thành miền Trung vào các ngày cao điểm dịp Tết đã hết vé. Khảo sát trên các website chính thức của hãng hàng không Vietnam Airlines, vé phổ thông bay vào các ngày cao điểm bắt đầu từ 26 âm lịch đã bán hết, chỉ còn số
Ít vé hạng thương gia. Trong khi đó, thông tin từ Jetstar Pacific cho biết.
Trên các đường bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến các đường bay địa phương như Vinh, Hải Phòng, Thanh Hóa.
Chu Lai, Quy Nhơn, Tuy Hòa gần như kín chỗ những ngày gần Tết.
Chiều ngược lại về thành phố Hồ Chí Minh những ngày sau Tết cũng đã gần chốt sổ.
Cuộc chiến chống tội phạm, chống buôn lậu và gian lận thương mại.
Ngăn chặn bằng được tình trạng tội phạm lộng hành là nhan đề bài viết được đăng trên báo Lao Động.
Tại hội nghị trực tuyến triển khai nhiệm vụ của hai ban chỉ đạo chương trình.
Quốc gia phòng chống tội phạm của Chính phủ, Ban chỉ đạo 138.
Và Ban chỉ đạo quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, Ban chỉ đạo 389.
Mới đây, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình chỉ đạo sẽ thành lập các tổ kiểm tra.
Giám sát kể cả hoạt động bí mật đối với những cán bộ thiếu trách nhiệm trong công tác.
Có hành vi cấu kết, bao che tội phạm và phải phòng chống tội phạm trong chính cơ quan phòng chống tội phạm.
Cũng tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã đưa ra 8 nhiệm vụ, giải pháp hiệu quả.
Để chặn đứng sự gia tăng của tội phạm, đảm bảo an sinh xã hội, củng cố niềm tin trong nhân dân.
Liên tiếp trong thời gian gần đây, những sự việc như quán ăn, nhân viên xe buýt chặt chém du khách.
Và mới đây nhất là một vụ khách Tây bị hành hung ngay tại phố cổ Hội An.
Đã cho thấy một hình ảnh đáng lo ngại của đô thị cổ vốn bình yên này.
Chuyện gì đang xảy ra với Hội An là nhan đề bài viết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Ông Nguyễn Văn Sơn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An cho biết.
Hội An đang làm lại toàn bộ quy hoạch để đưa đô thị đi vào khuôn khổ.
Trước mắt tới đây, thành phố sẽ ngồi lại với các quán bar, các cơ sở dịch vụ để tìm tiếng nói chung.
Dự kiến các cơ sở này sẽ di rời ra một khu vui chơi giải trí riêng, tách khỏi thành phố.
Lượng người bán hàng rong cũng sẽ được tập trung tại một địa điểm.
Hà Nội đang tiến tới triển khai việc tự chủ hoàn toàn về tài chính tại tất cả các bệnh viện công lập trừ những đơn vị y tế đặc thù.
Thế nhưng khi đang quen sống dựa vào ngân sách, việc chuyển sang tự chủ, đứng vững trong nền kinh tế thị trường là điều không hề dễ dàng.
Tự chủ tài chính trong các bệnh viện công tại Hà Nội còn nhiều gian nan là bài viết được đăng trên báo Hà Nội Mới.
Suốt thời gian dài sống dựa vào bầu sữa ngân sách, nay các bệnh viện công lập phải tự chủ tài chính.
Loay hoay tìm cách để tồn tại, chắc chắn sẽ có những đơn vị không thể tự bơi, gặp khó khăn trong bảo đảm đời sống cho cán bộ nhân viên.
Chính vì vậy, việc giao quyền tự chủ tài chính cho các bệnh viện công lập không thể triển khai trong một sớm một chiều mà cần có thời gian, lộ trình.